Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tôi mong muốn Việt Nam và Chile sẽ ngày càng gần gũi nhau hơn và cùng nhau phát triển mạnh mẽ hơn.
Đó là những chia sẻ của Thứ trưởng quan hệ kinh tế đối ngoại nước Cộng hòa Chile.
Nhân dịp tới thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1971, Việt Nam và Chile luôn phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị, đoàn kết.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Chile tiếp tục phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là về chính trị và kinh tế, thương mại.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ, tăng gấp 2 lần kể từ khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Chile đi vào hiệu lực năm 2014.
Là một thị trường với hơn 17,7 triệu dân, thu nhập bình quân đầu người 24.100 đô la Mỹ một năm.
Chile không chỉ là một thị trường nhập khẩu lớn các sản phẩm hàng hóa của Việt Nam.
Mà còn là cầu nối để hàng hóa Việt Nam đến với cả khu vực Mỹ Latin rộng lớn.
Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu của Chile tại khu.
Chúng tôi rất tự hào khi là quốc gia đầu tiên ở khu vực Mỹ Latin ký kết hiệp định thương mại tự do với Việt Nam kể từ năm 2000.
Và chúng ta cũng là thành viên của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP và nhiều hoạt động chương trình khác.
Năm 2020 sẽ là năm hai quốc gia có sự phát triển chặt chẽ và mạnh mẽ hơn.